Thương, trong nửa đầu năm 2018, khai thác khí đốt thiên nhiên ước đạt 5,3 tỷ mét khối, tăng 1%.
Khí hóa lỏng ước đạt 437,6 nghìn tấn, tăng 18,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Điều đó cho thấy bức tranh toàn cảnh về ngành công nghiệp khai khoáng nói chung.
Ngành công nghiệp khí nói riêng đang ngày càng được phát triển, cơ bản đáp ứng nhu cầu sử dụng hiện nay.
Tuy nhiên, trong năm nay, các doanh nghiệp kinh doanh khí hóa lỏng đang cạnh tranh quyết liệt.
Nhằm giành thị trường bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Rất khó kiểm soát, dẫn đến có những thời điểm thị trường không ổn định.
Hiệu ứng dư luận không tốt, cơ quan quản lý nhà nước bị động trong quản lý. 15 đến 2017, tốc độ tăng trưởng luôn luôn đạt trên 12%. Về cái
Cơ cấu tiêu thụ LPG tại Việt Nam cho mục tiêu công nghiệp và giao thông thì chiếm khoảng 35%. Cái phần thứ hai đó là các cơ sở thương mại dịch vụ và hộ tiêu thụ dân dụng thì chiếm 65%. Sau giai đoạn 2020 là nguồn khí trong nước không đáp ứng nhu cầu và nhập khẩu LNG để bù đắp lượng thiếu hụt.
Và cho sản xuất điện theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Đã được Thủ tướng chỉ rõ trong nêu rõ trong quyết định phê duyệt quy hoạch và sản lượng khí có giá tương đối thấp.
Sẽ suy giảm hoặc ngừng dừng cấp từ năm 2018 ở các lô hiện hữu.
Xu hướng giá khí cao sẽ là thách thức cho việc phát triển đồng bộ hạ tầng khí và thu gom nguồn khí.
Tại quyết định phê.
Duyệt quy hoạch phát triển ngành công nghiệp khí Việt Nam đến năm 2025, định hướng đến năm 2035.
Phần mục tiêu ngành dầu khí về nhập khẩu, phân phối khí hóa lỏng sẽ nghiên cứu.
Tìm kiếm thị trường và đẩy nhanh việc xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng kho cảng.
Để sẵn sàng tiếp nhận, nhập khẩu khí hóa lỏng.
Theo đó, giai đoạn từ 2021 đến 2025 đạt từ 1 cho đến 4 tỷ mét khối một năm.
Giai đoạn từ 2026 đến 2035 đạt từ 6 đến 10 tỷ m ba một năm.
Tiếp tục phát triển thị trường điện là thị trường trọng tâm tiêu thụ khí.
Bao gồm khí hóa lỏng nhập khẩu với tỷ trọng từ 70 cho đến 80% tổng sản lượng khí.
Đáp ứng nguồn nhiên liệu khí đầu vào để sản xuất điện.
Đồng thời cũng tại quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch phát triển điện lực quốc gia.
Giai đoạn 2011-2020, có xét đến năm 2030, yêu cầu phát triển các nhà máy nhiệt điện.
Với tỷ lệ thích hợp, phù hợp với khả năng cung cấp và phân bố các nguồn nhiên liệu.
Trong đó, nhiệt điện sử dụng khí thiên nhiên và khí thiên nhiên hóa lỏng.
Đến năm 2020, tổng công suất 9 MW, sản xuất 44 tỷ kWh điện, chiếm 16,6% sản lượng điện sản xuất.
Năm 2025, tổng công suất khoảng 15 MW, sản xuất 76 tỷ kWh điện, chiếm 19% sản lượng điện sản xuất.
Và đến năm 2030, tổng công suất khoảng 19 MW, sản xuất khoảng 96 tỷ kwh điện.
Chiếm 16,8 sản lượng điện sản xuất.
Nguồn khí suy giảm này cung cấp cho các nhà máy điện là chủ yếu ở Việt Nam.
Thì cần có những cái giải pháp bức thiết để cấp thiết để cung cấp cái nguồn khí đấy cho các nhà máy điện.
Thì chúng tôi sơ bộ thì có những.
thứ nhất là cần phải có tìm kiếm thêm các nguồn khí nội địa trong nước để bổ sung cho nguồn khí thiếu hụt
Phải có tìm kiếm thêm các nguồn khí nội địa trong nước để bổ sung cho cái nguồn khí thiếu hụt.
Giải pháp tiếp theo là chúng ta có thể là nhập khẩu.
Thì chúng ta nhập khẩu bằng đường ống từ các nước lân cận trong khu vực.
Một và cái giải pháp nhập khẩu đặc biệt mà hiện nay các nước trên thế giới đang làm để cung cấp nguồn khí thiếu hụt đấy là nhập khẩu LNG.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành tiệu nổi bật, ngành công nghiệp khí Việt Nam vẫn còn tồn tại những bất cập và khó khăn cần tháo gỡ.
Để hướng tới tương lai phát triển ngành công nghiệp khí hiệu quả và bền vững hơn.
Điển hình như vấn đề cân đối cung cầu, hạ tầng thu gom, vận chuyển khí và cước phí, sự cần thiết phải phát triển các nguồn khí mới.
Xây dựng kết cấu hạ tầng để khai thác, thu gom, phát triển các mỏ khí cận biên và nhập khẩu khí tự nhiên hóa lỏng.
PVGas cũng đang tích cực triển khai các dự án nhập khẩu LNG để phục vụ cho cung cấp cho các nhà máy điện.
Dự án thứ nhất đấy là dự án LNG Thị Vải.
Theo tiến độ thì chúng tôi sẽ dự kiến hoàn thành vào tháng 6 năm 2022 để cung cấp LNG cho nhà máy điện Nhơn Trạch 3 và 4.
Bên cạnh đấy thì dự án kho cảng nhập khẩu LNG Sơn Mỹ cũng đang được PVGas tích cực triển khai và sẽ dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 20 quý tư của 2023.
Cùng với việc hiện đại hóa cơ sở hạ tầng, đầu tư đổi mới công nghệ.
Thì việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực ngành dầu khí cũng đã nhận được sự quan tâm của các cấp.
Thực tế cho thấy một trong những điểm yếu của đa số sinh viên nói chung.
Sinh viên các ngành kỹ thuật nói riêng ở Việt Nam là sau khi tốt nghiệp nhưng kỹ năng tay nghề còn hạn chế.
Do đó, để đáp ứng yêu cầu của công việc, sau khi tuyển dụng, các doanh nghiệp phải mất thời gian.
Chi phí để đào tạo bổ sung kỹ năng nghề cho sinh viên mới ra trường.
Nhận thức tầm quan trọng của thực hành trong học tập, bên cạnh việc dạy kiến thức chuyên môn với xây dựng kỹ năng tay nghề.
Là một trong những yếu tố then chốt mà trường Đại học Dầu khí Việt Nam thực hiện.
Để sinh viên ra trường vững tay nghề, đáp ứng yêu cầu của các nhà tuyển dụng.
Đào tạo con người thì không thể là đặt một sớm một chiều mà có được cái sản phẩm.
Do đó cũng ý thức được cái trách nhiệm đó, trường Đại học Dầu khí Việt Nam luôn luôn quan tâm.
Và không ngừng hoàn thiện các chương trình cũng như chính sách.
Của nhà trường để làm sao đáp ứng cái nhu cầu ngày càng tăng của ngành dầu khí và của tập đoàn dầu khí.
Kết quả cũng như là cái khả năng, năng lực của sinh viên và đặc biệt là cái kiến thức thực tế của sinh viên.
Trong suốt quá trình đào tạo của nhà trường gắn liền với cái thực tiễn của các đơn vị sản xuất.
Thế thì trong suốt quá trình thành lập và phát triển thì trường Đại học Dầu khí Việt Nam.
Luôn coi trọng ba cái yếu tố cốt lõi để hình thành.
Nên cái chất lượng của và.
Giá trị của nhà trường đó là chất lượng đào tạo, thì đó là cái chương trình đào tạo.
Thứ hai nữa là đội ngũ giảng viên và thứ ba nữa là đầu tư về cơ sở vật chất và hạ tầng.
Bên cạnh việc đầu tư xây dựng hệ thống xưởng thực hành đúng quy chuẩn, trang thiết bị máy móc hiện đại.
Đồng bộ, nâng cao trình độ chuyên môn, kỹ năng tay nghề cho đội ngũ giáo viên.
Nhà trường còn chú trọng vào công tác đào tạo thực hành, tăng số giờ học thực hành trong chương trình đào tạo.
Để nâng cao kỹ năng tay nghề cho học sinh.
Không những đáp ứng các tiêu chuẩn, quy định hiện hành về đào tạo nghề mà còn đáp ứng sự kỳ vọng của các nhà tuyển dụng.
Chương trình đào tạo được biên soạn bởi những chuyên gia hàng đầu trong ngành công nghiệp dầu khí.
Cũng như là những thầy cô giáo rất là tâm huyết với nghề.
Nên kiến thức mà bọn em được học là những điều cốt lõi, cần thiết và quan trọng nhất để bọn em có thể làm việc sau này.
Và bên cạnh kiến thức chuyên môn thì nhà trường cũng rất chú trọng đến việc.

Nâng cao khả năng ngoại ngữ cũng như là phát triển kỹ năng mềm cho tất cả các bạn sinh viên.
Và điều đặc biệt nhất đó là trong suốt thời gian học tập ở trường thì năm nào bọn em cũng được đến trực tiếp.
Các công ty, doanh nghiệp, xí nghiệp, đơn vị sản xuất để thực hành.
Để có thể có những đợt kiến tập cũng như là thực tập tốt nghiệp.
Từ đó thì bọn em có thể nhìn nhận ra những thiếu sót của bản thân mình và ngày càng hoàn thiện hơn.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã tác động mạnh mẽ.
Và toàn diện đến tất cả các ngành, các lĩnh vực kinh tế xã hội trên toàn thế giới với tốc độ công nghệ đột phá.
Để phát triển nguồn năng lượng mới, phải có kết cấu hạ tầng sử dụng phù hợp.
Liên quan trình độ phát triển kinh tế xã hội, nguồn nhân lực và ứng dụng sáng tạo công nghệ của từng nước hay khu vực.
Đặc biệt, để bắt kịp xu hướng, theo các chuyên gia trong ngành dầu khí.
Cùng với việc duy trì mức sản lượng khai thác phù hợp.
Cân đối cấu trúc sử dụng dầu khí hiệu quả giữa năng lượng và nguyên liệu.
Cần sớm đầu tư phát triển công nghệ mới nhằm cải tạo năng lượng dầu hỏa thành nguồn năng lượng sạch.
Hiệu quả hơn, ứng phó xu thế giảm dần tỷ phần và nhường chỗ cho các dạng năng lượng tái tạo xanh.